Phải đưa đường sắt Cát Linh Hà Đông vào vận hành trong năm 2020, đây là một trong những yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Tại công văn được ban hành ngày 10 tháng 6 về triển khai báo cáo của Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Về công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải khẩn trương trình Chính phủ dự án luật giao thông đường bộ sửa đổi.
Theo nhiệm vụ được giao để trình Quốc hội xem xét cho ý kiến tại kỳ họp thứ 10, thông qua kỳ họp thứ 11.
Đáng chú ý, Thủ tướng giao Bộ Giao thông Vận tải sớm hoàn thiện và đưa vào khai thác các dự án giao thông trọng điểm.
Trong năm 2020, trong đó có tuyến đường sắt Cát Linh Hà Đông.
Báo cáo chính phủ đầy đủ những vướng mắc của các dự án này trình Quốc hội để có hướng xử lý.